Xin kính chào quý vị và các bạn.
Kiểu thời tiết nắng mưa đan xen tại các tỉnh miền Bắc được dự báo sẽ chỉ còn duy trì trong ngày 23 tháng 7.
Từ ngày mai, thời tiết chủ đạo sẽ là trạng thái nắng bao trùm và phổ biến ít mưa.
Có chăng chỉ là những cơn mưa rào nhẹ trong thời đoạn ngắn.
Với nền nhiệt tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ tăng lên ở ngưỡng 25 đến 35 độ, cảm giác hơi oi nóng.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, từ ngày mai mưa cũng sẽ giảm nhanh, ngày có nắng nhiều hơn.
Với nền nhiệt cao nhất sẽ tăng lên ở ngưỡng 32 35 độ, có nơi còn cao hơn.
Như vậy trong 3 ngày tới, nền nhiệt trên toàn khu vực sẽ có xu hướng tăng đáng kể.
Thời tiết khá thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân miền Bắc.
Do chịu ảnh hưởng mở rộng về phía đông của vùng áp thấp phía Tây.
Nên thời tiết tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong những ngày tới sẽ tạnh ráo và nắng nhiều.
Với mức nhiệt tăng lên ở ngưỡng 25 ba mươi bảy độ.
Nắng nóng sẽ xuất hiện quay trở lại tại nơi đây.
Do đó khi tham gia lưu thông.
Ngoài trời, quý vị nên mang theo các vật dụng che chắn nắng, bổ sung khoáng chất đầy đủ để đảm bảo sức khỏe.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới cũng chịu tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên nền nhiệt tiếp tục có xu hướng tăng dần.
Cao nhất ngày giao động từ 33 đến 36 độ, nắng nóng sẽ bắt đầu xuất hiện trở lại.
Trong thời đoạn tới, gió mùa Tây Nam vẫn hoạt động với cường độ trung bình.
Nên mưa rông lúc chiều tối vẫn lặp lại ở vùng cao Tây Nguyên.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt tại đây chưa có nhiều biến đổi, phổ biến giao động từ 20 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Nên về chiều tối vẫn duy trì mưa rông rải rác.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn phổ biến từ 24 đến 33 độ.